Thời gian gần đây, nhiều băng nhóm hoạt động tín dụng đen đã tràn về các thôn buôn vùng sâu vùng xa.
Vùng đồng bào dân tộc thiểu số ở Đắk Lắk mời chào cho dân nghèo vay tiền trả góp với chiêu trò lãi suất hấp dẫn, thủ tục đơn giản.
Nhiều hộ dân, đặc biệt là đồng bào dân tộc thiểu số, do vay số tiền quá lớn, lãi cao, không đủ khả năng trả nợ.
Đã bị hăm dọa tính mạng, tịch thu phương tiện sinh hoạt sản xuất, thậm chí là mất nhà đất ở, nhiều người rơi vào vòng lao lý.
Gia đình ông Y Drung và bà Hờ Nháp Nie ở Buôn Chấp, xã Ea Hờ Đrinh, huyện Chư Mờ Nga.
Vẫn chưa hết bàng hoàng sau khi bị một nhóm xã hội đen đến nhà xiết nợ.
Bà Hờ Nháp Nie cho biết, tháng 6 năm 2018, do hoàn cảnh quá khó khăn.
Vợ chồng bà được một người tên Loan ở Buôn Cô Xia, phường Tân Lập, thành phố Buôn Ma Thuột giới thiệu vay 100 triệu đồng.
Với lãi suất 10 đồng một triệu một ngày.
Đến tháng thứ ba, do lãi nhân lên.
Cao quá nên gia đình bà không còn có tiền trả lãi nữa.
Sau đó một nhóm 4 thanh niên đi ô tô đến nhà bắt đi một con lợn và thu giữ một xe máy hiệu Airblade.
Và bắt vợ chồng bà ký vào một tờ giấy, mặc dù cả hai đều không biết chữ.
Để vay tiền, gia đình tôi đã phải cắm lại hộ khẩu và sổ đỏ cho chúng.
Chỉ sau 3 tháng tiền lãi cao quá, gia đình tôi không có khả năng trả nợ.
Thì bị xã hội đen đến siết tài sản và đe dọa tính mạng.
Tại buôn Cờ Nui, xã Ea Bông, huyện Krông Anna.
Gia đình bà Hờ Bét Cờ Nui cũng là nạn nhân của tình trạng vay nặng lãi.
Chỉ sau 30 phút gọi điện đặt vấn đề, đã có hai nam thanh niên đến tận nhà cho bà vay 30 triệu đồng.
Trả góp trong vòng 50 ngày.
Mỗi ngày trả góp 750.000 đồng với lãi suất 180% trên một năm.
Với thủ tục đơn giản, chỉ cần chứng minh nhân dân và sổ hộ khẩu.
Tại vì nghĩ là vay ngân hàng.
Thì lại có một thời gian.
Thứ hai nữa phải có đủ giấy tờ thế chấp thế này thế kia.
Nên mới đi vay được cái số tiền ngân hàng.
Nghĩ là vay thế này thì nó nhanh hơn.
Rồi có tiền rồi nhanh rồi giải quyết công việc.
Gọi 30 phút nó tới nhà ngay ạ.
Rồi xong rồi nó xuống nhà, xuống nhà.
Thì 30 phút nó làm giấy tờ thì giao tiền thôi.
Theo công an tỉnh Đắk Lắk.
Trên địa bàn tỉnh hiện có khoảng 20 nhóm cho vay nặng lãi.
Với hàng trăm đối tượng có tiền án.
Tiền sự tham gia.
Trước thực trạng trên.
Công an tỉnh Đắk Lắk đã chỉ đạo các đơn vị chức năng vào cuộc điều tra.
Bước đầu phát hiện và bắt giữ một nhóm 10 đối tượng hoạt động tín dụng đen.
Nhóm này đều ở thành phố Hải Phòng.
Do Bùi Văn Thịnh cầm đầu.
Vào cấu kết với Nguyễn Ngọc Tuyền ở huyện Krông Anna, tỉnh Đắk Lắk để hoạt động.
Đối với các hoạt động vi phạm pháp luật liên quan đến tín dụng đen.
Hiện nay chúng tôi đang đấu tranh một cái nhóm đối tượng.
Thế thì qua cái đấu tranh ban đầu.
Của cơ quan điều tra công an tỉnh.
Thì chúng tôi xác định cái nhóm đối tượng này đã cho vay tới 269 bộ hồ sơ.
Và rất đáng chú ý là trong đó có 40 cái hộ đồng bào người dân tộc thiểu số.
Tổng số tiền các đối tượng cho vay lên tới 2,6 tỷ đồng.
Các đối tượng cho vay với cái mức lãi suất lên tới 30% một tháng.
Qua điều tra, Công an tỉnh Đắk Lắk đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can.
Bắt tạm giam 4 tháng.
Đối với 4 trên 10 đối tượng.
Để điều tra về hành vi cho vay lãi nặng và cưỡng đoạt tài sản.
Gồm Bùi Văn Thịnh, 26 tuổi.
Vũ Văn Mạnh, 26 tuổi.
Hoàng Văn Cương, 27 tuổi.
Lê Trung Hiếu, 30 tuổi.
Công an tỉnh Đắk Lắk đã chỉ đạo công an các huyện, thị xã, thành phố.
Lập các chuyên án tăng cường kiểm tra.
Đấu tranh ngăn chặn cho tín dụng đen.
Xử lý nghiêm các hành vi xiết nợ.
Uy hiếp tinh thần người dân.
Làm mất an ninh trật tự ở cơ sở.